Tuy mới bước vào đầu mùa giải bóng đá châu Âu Euro 2021, nhưng lực lượng công an đã liên tiếp triệt phá nhiều điểm cá độ bóng đá.
Vào 0 giờ ngày 16 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá do Nguyễn Thanh Bình tổ chức tại quán cà phê Ba Hồng Kông thuộc thôn Phước Thịnh, xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng, tạm giữ số tiền cá cược trên 13 triệu đồng cùng hàng chục triệu trên người đối tượng và nhiều tăng vật phương tiện có liên quan. Đây là điểm cá độ bóng đá hoạt động từ đầu mùa giải.